Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết, thực hiện công tác bảo tồn, phát triển cây dược liệu, lâm sản ngoài gỗ dưới tán rừng trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh từ năm 2016 đến năm 2019.
Ubnd huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã phê duyệt hồ sơ thuê môi trường rừng cho 453 hộ gia đình để trồng sâm Ngọc Linh.
Ba hộ gia đình thuộc 6 xã gồm Trà Linh, Trà Cang, Trà Nam, Trà Leng, Trà Dơn và Trà Tập được thuê diện tích gần 430 ha để trồng sâm Ngọc Linh.
Ngoài các hộ dân ở địa phương, đến nay đã có 7 doanh nghiệp được Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My đồng ý cho phép được thuê môi trường rừng để trồng cây sâm Ngọc Linh với diện tích phê duyệt hơn 220 hecta và bước đầu các doanh nghiệp này đã trồng được hơn 15 hecta sâm Ngọc Linh dưới tán rừng.
Theo đề án bảo tồn và phát triển cây sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam đến năm 2030, vùng quy hoạch sâm Ngọc Linh tại huyện Nam Trà My có diện tích quy hoạch lên đến 15.568 ha.